Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát cung cấp đề nghị truy tố bị can Võ Thanh Long.
Sinh năm 1983, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Cao Thắng.
Và 9 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền chiếm đoạt trên 160 tỷ đồng của hơn 800 bị hại.
Cùng bị truy tố với Võ Thanh Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản là các nguyên phó tổng giám đốc Công ty cổ phần bất động sản Cao Thắng.
Gồm Trần Vạn Lợi, Lữ Nhật Trường, Nguyễn Tân Định, Trần Tấn Phát, Phạm Minh Hoàng, Lê Minh Thu, Võ Văn Sang, Lê Thành Nguyên, Đỗ Văn Thọ.
Theo kết luận điều tra, Long và các đồng phạm tổ chức bàn bạc thống nhất để cùng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Long và đồng bọn lợi dụng dự án khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Phú Hữu chưa có quyết định chủ trương đầu tư của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Để huy động vốn theo phương thức đa cấp thông qua việc kêu gọi hợp tác đầu tư.
Ngoài ra, bị can còn thanh lý hợp đồng công ty cổ phần quốc tế Ước mơ Việt, mua cổ phần công ty bất động sản Cao Thắng.
Bán cổ phần, bán vé điện tử ITO qua cổng tham quan khu du lịch và vé giấy có hợp đồng.
Qua đó, Long và bị can đã chiếm đoạt hơn 160 tỷ đồng của 817 bị hại ở 39 tỉnh thành trên cả nước.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định các bị can chỉ sử dụng một phần số tiền trên để xây dựng một số hạng mục cho dự án khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Phú Hữu.
Số tiền còn lại, các bị can dùng để thanh toán số nợ mà công ty cổ phần quốc tế Ước mơ Việt nợ khách hàng.
Chi cho hoạt động của công ty bất động sản Cao Thắng, chi trả lương cho nhân viên, chi hoa hồng, chi hoàn trả tiền cho khách hàng.
Tiêu xài cá nhân dẫn đến mất khả năng thanh toán cho các bị hại.
Kết luận điều tra thể hiện bị can Long là kẻ chủ mưu cầm đầu trong thực hiện các thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Hành vi của bị can Long gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây ra số tiền thiệt hại rất lớn.
Quá trình điều tra, bị can Long không thành thật khai báo, không ăn năn hối cải, quanh co chối tội.
Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt hai đối tượng có hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
10 giờ 30 phút ngày 26 tháng 3 năm 2021 tại địa phận phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang Đặng Văn Quang, trú tại phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Có hành vi tàng trữ hơn 1,01 gam heroin và gần 3,8 gam ma túy đá.
Tại cơ quan công an, đối tượng Quang khai đã mua số ma túy trên của một người không quen biết.
Tiến hành điều tra mở rộng, cơ quan công an đã ra lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Lê Văn Nam.
Trú tại thị trấn Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, thu giữ 37,135 gram heroin, 17,4455 gram methamphetamine.
Và 5 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến, hai bình xịt hơi cay, hai điện thoại di động, 16 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hai đối tượng trên để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 27 tháng 3, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về hoạt động tập trung đông người.
Nghi vấn vi phạm pháp luật, Công an thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đã tiến hành kiểm tra, phát hiện hai nhóm.
Tại phường Huyền Tụng và phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn có hoạt động sinh hoạt tôn giáo trái pháp luật.
Tại tổ Tổng Nẻng, phường Huyền Tụng, thành phố Bắc Kạn, lực lượng chức năng phát hiện 6 người đang tổ chức sinh hoạt.
Tại nhà trọ của vợ chồng ông Lục A Hợp, trú tại thị trấn Đồng Tâm, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Nhóm thứ hai sinh hoạt tại nhà trọ của Mai Thị Anh, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú tại xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tạm trú tại tổ 1A, phường Đức Xuân, thành phố Bắc Cạn.
Tại hai điểm trên, lực lượng công an đã thu giữ một số đồ vật, tài liệu liên quan đến việc sinh hoạt theo Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ.
Tổ chức này chưa được nhà nước công nhận nhưng vẫn lợi dụng quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo để thực hiện việc truyền đạo trái phép.
Hoạt động của tổ chức này đã và đang gây nhiều phức tạp về trật tự xã hội, làm xáo trộn đời sống tín ngưỡng, tôn giáo của người dân.
Nhất là đã tuyên truyền những hành vi trái với thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt Nam như bỏ bát hương, bàn thờ, không thờ cúng ông bà tổ tiên.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tuyên truyền vận động cho người thân hiểu và không tham gia hoạt động Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ trái pháp luật trên địa bàn.
Từ 0 giờ ngày 1 tháng 4, tỉnh Hải Dương sẽ
Kết thúc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Đó là nội dung được lãnh đạo tỉnh Hải Dương thảo luận và quyết định tại cuộc họp sáng nay.
Đến thời điểm này, Hải Dương đã ngăn chặn kiểm soát hoàn toàn tình hình dịch bệnh COVID-19, không có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Nhiều địa phương trong tỉnh đã hơn 20 ngày qua không có ca bệnh mới.
Từ ngày 1 tháng 4, Hải Dương chuyển sang trạng thái mới, thực hiện mục tiêu kép và phòng chống dịch trở thành nhiệm vụ thường xuyên liên tục.
Tiếp tục duy trì hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống dịch các cấp, tổ covid cộng đồng, tổ an toàn covid mười chín.
Siết chặt công tác phòng chống dịch trong các doanh nghiệp.
Tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm quy định phòng chống dịch.
Bắt buộc đeo khẩu trang khi đi ra ngoài, đồng thời kiểm soát chặt chẽ người nước ngoài nhập cảnh vào địa bàn Hải Dương.

Long An và bắt tạm giữ hai nghi phạm liên quan. Ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Nai cho hay vừa thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với Lê Hùng Phong và Đỗ Văn Ba cùng ngụ tp hcm để điều tra về hành vi buôn lậu.
Trước đó vào ngày 28 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai chủ trì phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự.
Một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an tp Hcm và Công an tỉnh Long An.
Đồng loạt khám xét thêm 6 trạm xăng dầu.
Các trạm xăng dầu bị khám xét thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Huỳnh Khang.
huyện Bình Chánh, tp hcm và doanh nghiệp tư nhân xăng dầu Bình Long, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu hóa đơn chứng từ liên quan đến đường dây sản xuất buôn bán xăng giả.
Do Phan Thanh Hữu, 64 tuổi, ngụ tp hcm cầm đầu.
Trong đó Phong và Ba được xác định là người giữ vai trò điều hành hai doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên.
Lực lượng công an đã niêm phong thu giữ toàn bộ tài liệu, đồng thời lấy mẫu xăng tại các trạm xăng dầu trên để kiểm nghiệm chất lượng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 41 bị can, thu giữ 10 tàu thủy, 6 xe bồn.
Triệu lít xăng, 120 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Công an thu giữ hai tàu biển có tải trọng 1.500 tấn, 5 xà lan tải trọng từ 400 đến 1.000 tấn, 6 xe bồn chứa gần 2,7 triệu lít xăng.
Bốn thùng hóa chất để tạo màu, trên 100 tỷ đồng tiền mặt, gần 50 quyển sổ đỏ, 12 thùng tài liệu hồ sơ sổ sách.
Theo công an Đồng Nai, nhóm này cung cấp trung bình trên 1 triệu lít xăng giả kém chất lượng ra thị trường.
Bước đầu nhóm này khai từ tháng 8 năm 2020 đến nay đã cung cấp ra thị trường 200 triệu lít xăng giả và kém chất lượng.
Chỉ trong một đêm ngày 28 tháng 3, cổng thông tin 1022 đã tiếp nhận hàng chục tin báo các địa chỉ karaoke hung thần.
Trên địa bàn tp hcm, trong đó thì có cả nhà tổ trưởng dân phố.
Cổng thông tin 1022, gọi tắt là cổng 1022, là cổng tiếp nhận và giải đáp thông tin cho người dân và doanh nghiệp.
Trên địa bàn tp hcm, được Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo thực hiện và giao Sở Thông tin và Truyền thông làm đơn vị chủ trì.
Cùng 86 đơn vị với 625 đầu mối, sở ngành, ủy ban nhân dân quận huyện và các đơn vị quản lý sở hữu duy tu hạ tầng.
Tham gia giải quyết xử lý các sự cố do người dân, tổ chức và doanh nghiệp phản ánh.
Ngoài các tin báo sự cố về hạ tầng như đường hư, đèn chiếu sáng hỏng, nước ngập, nhiều tin báo của người dân.
Và các địa điểm ca hát karaoke tự phát gây ồn trong khu dân cư cũng dồn dập đổ về cổng 1022.
Thời gian người dân báo tin tiếng ồn do việc ca hát karaoke tự phát chủ yếu vào các buổi tối.
Gần nhất trong đêm Chủ nhật 28 tháng 3, có hàng chục tin báo dội về cổng 1022, trong đó có cả tin báo chia điểm nhà.
Của tổ trưởng tổ dân phố trên đường Thạnh Xuân 22, phường Thạnh Xuân, quận 12, hát karaoke gây ồn ào vào cuối tuần.
Tin báo này được cổng 1022 phản hồi là đã chủ Ủy ban Nhân dân quận 12 xử lý.
Trước đó nhiều tin báo về karaoke gây ồn đã được các cơ quan chức năng xử lý và phản hồi ngay trên cổng 1022.
Lực lượng chức năng đã vận động tan chủ chấm dứt ca hát ngay lập tức.
Cũng có trường hợp sau khi cổng 1022 nhận được tin báo chuyển cho cơ quan chức năng tại cơ sở.
Và sau đó được báo cáo không ghi nhận được tình trạng ca hát ồn ào như phản ánh.
đến hết tuần mười bốn cổng một nghìn hai mươi hai đã được báo cáo về cổng một nghìn hai mươi hai
2021, toàn thành phố có 2.564 ca tay chân miệng, tăng gấp 2,5 lần năm ngoái.
Và 21 trên 24 quận huyện đều gia tăng ở mức báo động.
Đáng nói là do dịch bệnh Covid-19 thì nhiều phụ huynh ngại đưa trẻ đến cơ sở y tế để khám.
Mà tự chữa tại nhà bằng thông tin trên mạng khiến cho nhiều trẻ nhập viện trễ và bệnh trở nặng.
Những ngày gần đây, bệnh tay chân miệng bắt đầu tăng nhanh.
Trong tuần qua, bệnh tăng rất mạnh.
Với 346 ca, tăng gấp 2,2 lần so với trung bình 4 tuần trước với 152 ca.
Thời điểm tháng 3, tháng 4 hàng năm là thời điểm số ca mắc bệnh tay chân miệng tăng cao.
Đặc biệt do diễn biến dịch Covid 19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Khiến phụ huynh thường chọn chăm sóc trẻ tại nhà thay vì đưa đến cơ sở y tế.
Em cũng đọc trên mạng rồi cũng coi báo đài rồi đó.
Mấy ngày đầu là nổi bóng ở ngay đít mông, chị nghĩ là nổi gì nó.
Sao nó không có sốt, không có biểu hiện gì hết.
Sĩ và mấy cô ở đây thì có hỏi lại một số phụ huynh lý do để coi những cái ca nặng nó như thế nào.
Thì trong đó hầu như phụ huynh thì người ta e ngại, thứ nhất là trong cái mùa dịch của Covid.
Thành ra e ngại là không có cho trẻ đến bệnh viện khám.
Và tay chân miệng thì gần như là một cái bệnh khá phổ biến và phụ huynh người ta đã biết rất là nhiều rồi.
Thành ra phụ huynh người ta sẽ xem ở trên mạng để mà tự có thể theo dõi sức khỏe của con mình ở tại nhà.
Và khi mà thấy em bé nó có hơi bất thường, hơi nặng thì người.
Thì phụ huynh đó mới đem bé đến bệnh viện khám để mà điều trị.
Thì có một cái vấn đề xảy ra là cái vấn đề mà phụ huynh theo dõi và theo dõi ở trên mạng.
Thì không có được cặn kẽ và tốt bằng một người nhân viên y tế chăm sóc và dặn dò.
Vậy đó, chính vì vậy mà cái số ca nhập viện nặng thì nó lại tăng lên.
Ghi nhận tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm sáng nay 29 tháng 3.
Chỉ trong sáng đầu tuần, nhưng khoa nhiễm thần kinh đang tiếp nhận điều trị 25 ca tay chân miệng.
Trong đó có 6 ca được xác định là nặng.
Tuần trước, 1/3 số ca tay chân miệng ở khoa nhiễm thần kinh ở mức 3, mức nguy hiểm.
Thì những trường hợp này, những phụ huynh nên đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất.
Để khám chính xác một lần nữa xem có phải đúng là tay chân miệng hay không.
Nếu đã là tay chân miệng thì sẽ được nhân viên y tế hướng dẫn rất là cặn kẽ.
Những cái cách chăm sóc ở trẻ tại nhà và những cái dấu hiệu theo dõi cái sự chuyển độ của tay chân miệng.
Và nếu như mà có những dấu hiệu bất thường thì nên đến bệnh viện ngay lập tức.
Chứ đừng có nên để trẻ ở nhà.
Trước tình hình dịch bệnh tay chân miệng gia tăng báo động.
Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đã xây dựng kế hoạch giám sát.
Hỗ trợ công tác phòng chống bệnh tay chân miệng hàng tuần tại các quận quyện có số ca báo động.
Đặc biệt lưu ý các ca bệnh điều trị tại nhà.
Phụ huynh cần cẩn trọng trong việc tham khảo thông tin điều trị bệnh tay chân miệng trên mạng xã hội.
Khi phát hiện sớm các dấu hiệu trở nặng của bệnh để đưa trẻ đến cơ sở điều trị sớm.
Tránh xảy ra những biến chứng có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Nhằm khích lệ các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc và nêu gương tốt người tốt việc tốt.
Sáng nay thì ngày 29 tháng 3, Ủy ban Nhân dân phối hợp với Công an quận 5.
Tổ chức lễ trao thưởng cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc.
Và nêu gương người tốt việc tốt trong lực lượng công an quận 5 tp hcm.
Đây là những dòng tâm sự gây xúc động trên cộng đồng mạng trong thời gian qua.
Nói về hai chiến sĩ công an giao thông giúp đỡ.
Một sản phụ cần được đưa đi cấp cứu.
Hai chiến sĩ đã dùng xe đặc chủng mở và dẫn đường cho tài xế đi tới bệnh viện gần nhất.
Kết quả là hai mẹ con sản phụ đã được an toàn.
Hình ảnh này được anh Thanh lái xe trong đoạn clip đăng lên mạng xã hội.
Đã nhận được nhiều lời tán dương về việc làm kịp thời của hai cảnh sát giao thông.
Tuyệt vời, nghĩa cử cao đẹp, sức động tình người là vậy.
Cháu bé được sinh ra là đã có cảnh sát dẫn đường.
Chúc cháu khỏe mạnh và lớn nhanh, ngoan giỏi.
Hay chỉ là chú cảnh sát giao thông tuyệt vời?
Xác định lực lượng công an quận là nòng cốt trong cái đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Mọi việc tất cả cán bộ chiến sĩ luôn được hiểu là phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trong mọi công việc, trong bất kỳ tình huống nào.
Đảm bảo phục vụ người dân tốt nhất.
Cũng trong buổi lễ tổ chức trao thưởng cho các tập thể cá nhân đã có thành tích xuất sắc.
Và nêu gương người tốt việc tốt.
Trong lực lượng công an quận 5 tp hcm ngày hôm nay cũng góp mặt nhiều tấm gương tiêu biểu.
Điển hình như có hai chiến sĩ đã dũng cảm cứu thành công bốn người.
Gồm hai người lớn và hai trẻ em mắc kẹt trong căn nhà bị khói lửa bao trùm trong đêm.
Đội cảnh sát kinh tế thành tích phá thành công chuyên án tàng trữ, buôn bán hàng cấm.
Bắt hơn 37 gói thuốc lá lậu.
Đội quản lý hành chính về trật tự xã hội liên tục làm thêm giờ phục vụ người dân.
Làm căn cước công dân gắn chip giúp vượt kế hoạch của công an quận đề ra.
Các cá nhân tập thể những đơn vị này cũng được Ủy ban Nhân dân và Công an quận 5 trao tặng thưởng.
Cái kết quả này chúng tôi cho rằng đó là một cái kết quả tất yếu của một cái quá trình rèn luyện của cán bộ chiến sĩ.
Của cái việc nâng cao cái phẩm chất đạo đức cách mạng của cán bộ chiến sĩ công an.
Chúng tôi tin tưởng rằng cái hình ảnh này trong tới đây nó cũng sẽ càng ngày càng nhiều.
Tại vì hơn ai hết, người cán bộ, chiến sĩ công an.
Phải thực hiện cái nhiệm vụ công tác dân vận của mình, của cái hệ thống chính trị của mình và trong lực lượng vũ trang.
Và đây là cái minh chứng cụ thể cho cái việc làm công tác dân vận này.
Với những kết quả đã đạt được của những tập thể cá nhân tiêu biểu, thành tích xuất sắc.
Và nêu gương người tốt việc tốt trong lực lượng công an quận 5 tp hcm.
Đây thực sự là những tấm gương người tốt việc tốt trong lực lượng công an cần được nhân rộng nhiều hơn nữa.
Tạo được sức lan tỏa mạnh mẽ, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thưa quý vị, có những ngày các đơn vị thuộc Công an tỉnh Cà Mau thực hiện trên 1.000 hồ sơ cấp căn cước công dân mới.
Và vượt gần gấp đôi chỉ tiêu được giao, rất nhiều chiến sĩ trẻ đã gác mọi việc cá nhân.
Để chung tay xuyên đêm hoàn thành nhiệm vụ chung.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh TV.
Đây là hình ảnh quen thuộc về thượng sĩ Nguyễn Thùy Chân.
Cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện.
Trong đợt công tác lưu động về xã Khánh An, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Cấp căn cước công dân mới cho người dân.
Vừa kết hôn chưa đầy một tuần lễ, Nguyễn Thùy Châu phải tạm xa chồng là thượng sĩ Nguyễn Đình Cường.
Cùng công tác tại công an huyện Nam Căn.
Hai người về hai đơn vị khác nhau cùng tham gia vào tổ lưu động đi đến vùng sâu vùng xa.
Cấp căn cước cho bà con.
Không chỉ mình tôi gặp khó khăn, tất cả các anh em cán bộ chiến sĩ trong cơ quan đơn vị.
Đang thực hiện cái nhiệm vụ cấp căn cước công dân này đều phải hy sinh những cái niềm vui và hạnh phúc riêng.
Để tập trung vào cái nhiệm vụ hoàn thành cái chỉ tiêu mà cấp trên giao.
Thời gian rảnh thì tôi và vợ cũng tranh thủ gọi điện thoại rồi sử dụng mạng xã hội để liên lạc.
Đồng thời động viên nhau cùng hoàn thành cái nhiệm vụ này.
Coi đây là một cái niềm vinh dự tự hào khi được góp một phần công sức nhỏ.
Trong cái công cuộc cấp căn cước.
Công dân có gắn chip điện tử này. Còn đây là những buổi làm việc xuyên đêm của Trung úy Trần Lý Huỳnh.
Cán bộ đội tổng hợp công an huyện Phú Tân tại Ủy ban Nhân dân xã Hòa Mỹ.
Trần Lý Huỳnh tình nguyện tham gia vào tổ lưu động.
Do hai vợ chồng cùng làm nhiệm vụ trong các tổ lưu động về vùng sâu vùng xa.
Nên họ gần như không gặp được nhau nhiều.
Con gái nhỏ chưa đầy 2 tuổi, hai vợ chồng cũng phải nhờ người thân chăm sóc.
Để kịp tới địa bàn thực hiện nhiệm vụ.
Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Công an tỉnh và.
Huyện phân công thì bản thân tôi và chồng tôi nhận thấy.
Đó là cũng một nhiệm vụ chính trị quan trọng và cũng là niềm vui.
Khi được chọn tham gia thực hiện chiến dịch này.
Mặc dù là gia đình ở xa và có con nhỏ.
Hai vợ chồng cũng cố gắng vượt qua khó khăn.
Đồng thời cũng là phục vụ cho bà con nhân dân.
Đồng chí, hai đồng chí này có con nhỏ mới có 2 tuổi thôi.
Nhà ở Cà Mau, tại thành phố Cà Mau.
Nhưng mà hai đồng chí này nỗ lực đăng ký tham gia.
Tự nguyện đăng ký tham gia để tham gia vào hai cái tổ công tác này.
Để mà vượt qua mọi khó khăn mà vẫn để nhằm phục vụ cho nhân dân.
Đồng thời cũng là phấn đấu để mà đạt cái chỉ tiêu cấp.
Căn cước công dân trong ngày.
Theo quy định của chỉ tiêu của giám đốc công an tỉnh.
Và của Bộ Công an giao.
Với nỗ lực chung của toàn lực lượng công an.
Trước nhiệm vụ lớn được giao.
Hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân mới cho người dân.
Lực lượng chiến sĩ trẻ của công an Cà Mau.
Đã góp sức mình gác lại công việc cá nhân.
Tạm quên hạnh phúc riêng tư bên người thân.
Làm việc xuyên đêm trong thời gian dài.
Những đóng góp thầm lặng của họ.
Đã thực sự lan tỏa hình ảnh đẹp của người công an.
Nơi miền cuối đất.